Thưa quý vị, Công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh đã tạm giữ hình sự, khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng là Trịnh Xuân Thành và Nguyễn Văn Trúc, đều sinh năm 1987, tại xã Xuân Lai, huyện Gia Bình về hành vi chống người thi hành công vụ. Vào tối ngày 3 tháng 3 tại km 27 + 200 quốc lộ 13.
trịnh xuân thành và nguyễn văn trúc đều sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy tại xã xuân lai huyện gia bình về hành vi chống người thi hành công vụ